Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết vừa cứu sống một bệnh nhân bị rắn hổ chúa cắn.
Bệnh nhân may mắn được cứu sống sau khi được bác sĩ chỉ định dùng 10 lọ huyết thanh đa giá trị nọc rắn.
Đây là trường hợp bệnh nhân nam 30 tuổi ở Bà Rịa Vũng Tàu bị rắn hổ chúa cắn, nhiễm độc thần kinh nặng.
Trước đó, ngày 26 tháng 6, bệnh nhân lên núi ở Bà Rịa Vũng Tàu để lấy ong thì vô tình bị rắn hổ chúa cắn.
Người này bắt được con rắn đem về nhà. Chỉ sau nửa tiếng bị rắn cắn, bệnh nhân bị sụp mi, khó thở, yếu tứ chi.
Và được nhập viện địa phương trong tình trạng suy hô hấp, được đặt nội khí quản và chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy.
Tại đây, bệnh nhân được hội chẩn và cho sử dụng 5 lọ huyết thanh đa giá.
Sau khi truyền 5 lọ thì sức cơ tăng lên từ 1/5 lên 2/5, vùng trắng cắn sưng nề lan đến 1/3 ngoài ngực trái.
Lúc này, bệnh viện quyết định cho sử dụng thêm 5 lọ huyết thanh.
Sau 24 giờ dùng 10 lọ huyết thanh, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và đang được theo dõi tích cực tình trạng nhiễm độc và suy hô hấp.
Các bác sĩ cảnh báo người dân không nên bắt rắn và khi bị rắn cắn cần đến cơ sở y tế gần nhất để được sơ cứu đúng cách.
Nếu bắt được rắn thì cần đem đến cơ sở y tế để bác sĩ có hướng điều trị phù hợp.
Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm đã tiếp nhận hồ sơ vụ án Nguyễn Phương Hằng cùng các đồng phạm sau khi Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Quyết định trả hồ sơ điều tra bổ sung, làm rõ thêm các nội dung trong vụ án nhằm đảm bảo xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Nguyễn Phương Hằng cùng đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Sau khi đối chiếu các tài liệu có trong hồ sơ vụ án, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh để điều tra bổ sung, làm rõ thêm các nội dung trong vụ án.
Ngoài việc thu thập thêm chứng cứ liên quan đến việc yêu cầu bồi thường của một số cá nhân, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh và Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Tập trung nói về câu chuyện Hoài Linh và số tiền từ thiện ngủ quên trong tài khoản, nữ
Cần làm rõ hành vi của bị can Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm có dấu hiệu của tội làm nhục người khác hoặc vu khống.
Theo Điều 155, Điều 156 Bộ Luật Hình sự hay không. Theo điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng và đồng phạm đã dùng lời nói, cử chỉ, chia sẻ, bình luận thông tin về bí mật đời tư của một số văn nghệ sĩ.
Sử dụng ngôn ngữ thiếu chuẩn mực, sỉ nhục, thoá mạ những người này nhằm mục đích hạ thấp nhân cách, uy tín, danh dự của một số người.
Thưa quý vị, hôm nay 28 tháng 6, hơn 1 triệu thí sinh đã kết thúc ngày thi đầu tiên kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Buổi sáng các em thi môn ngữ văn.
Thời gian làm bài 120 phút.
Buổi chiều các em thi môn toán.
Thời gian làm bài 90 phút.
Ghi nhận của nhóm phóng viên trong ngày thi đầu tiên.
Ghi nhận tại một số điểm thi ở thành phố Hà Nội.
Trong buổi sáng, thời tiết mưa nhẹ gây khó khăn trong việc di chuyển tới điểm thi của các em học sinh và các bậc phụ huynh.
Những cảm xúc về kỳ thi năm nay cũng có nhiều khác biệt.
Nói chung là đề cũng không phải là quá khó nên là chắc là làm cũng sẽ ổn.
Từ khi mà các phương thức xét tuyển của Bộ Giáo dục Đào tạo ấy.
Mình có nhiều cái lựa chọn cho các con, các cháu để vào trường đại học.
Thành ra là cái kỳ thi này nó giảm áp lực đi rất là nhiều.
Chúng ta lại có thêm các cái kỳ thi khác nữa.
Ví dụ kỳ thi đánh giá năng lực của Đại học Quốc gia.
Của các trường đại học đánh giá tư duy đại học Bách Khoa.
Để các con nó có nhiều cái lựa chọn.
Thành ra là cái áp lực dồn cho một kỳ thi nó cũng đỡ hơn.
Hà Nội là địa phương có số lượng thí sinh dự thi đông nhất cả nước.
Năm nay có hơn 102.000 thí sinh đăng ký dự thi.
Chiếm hơn 1/10 tổng số thí sinh của cả nước.
Dù tổ chức trong điều kiện dịch bệnh đã được kiểm soát.
Song tại mỗi điểm thi đều bố trí ít nhất hai phòng thi dự phòng.
Để chủ động ứng phó khi có tình huống phát sinh.
Trong ngày đầu tiên, tại gần 200 điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Vấn đề an ninh trật tự, an toàn giao thông được đảm bảo.
Đối với những trường hợp mà các xe dừng đỗ ngay cổng trường.
Thì cán bộ chiến sĩ sẽ trước mắt là để cho người nhà thí sinh.
Hoặc là thí sinh xuống điểm thi và động viên là các phụ huynh là di chuyển ngay khẩn trương.
Để cho các trường hợp khác, các thí sinh khác đến để có thể là vào đúng thời gian thi quy định.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, địa phương có tổng số thí sinh dự thi lớn thứ hai cả nước.
Với 85.000 thí sinh được bố trí tại 156 điểm thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã lên các phương án.
Phối hợp với các lực lượng cảnh sát giao thông, thanh niên xung phong.
Hỗ trợ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cán bộ coi thi.
và thí sinh đến điểm thi đúng thời gian quy định. Cái nhiệm vụ bảo vệ các kỳ thi trung học phổ thông trên địa bàn là nhiệm vụ thường xuyên, năm nào cũng được phân công. Chúng tôi quán triệt đến cán bộ chiến sĩ khi làm nhiệm vụ tại các điểm thi là luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, không được lơ là, phải chủ động hướng dẫn quý phụ huynh dừng đỗ xe đúng nơi quy định, đồng thời là phải nêu cao tinh thần quan sát, khi mà có ùn tắc thì phải giải tỏa ngay. Chúng tôi vẫn thường xuyên giữ liên lạc với lãnh đạo các điểm thi để kịp thời nắm thông tin, hỗ trợ khi.
Với lực lượng công an thì cũng đã có một sự hỗ trợ đối với công tác của kỳ thi lần này.
Đối với điểm thi của chúng tôi thì có hai cán bộ an ninh thuộc công an quận 3.
Hỗ trợ ở tại vị trí cổng điểm thi.
Và một cán bộ công an phường hỗ trợ ở vị trí trực phòng đề thi và bài thi.
Còn tôi cũng thấy là ở trước điểm thi của trường Trung học phổ thông Lê Quý Đôn.
Thì hiện giờ cũng có các em tình nguyện viên đang làm nhiệm vụ là hỗ trợ tiếp sức mùa thi.
Cho tất cả những thí sinh đến tham dự tại điểm thi.
Đây cũng là một trong những cái điểm mà tôi cũng thấy rằng hỗ trợ cho các em thí sinh rất là nhiều.
Cả về tinh thần lẫn về những cái điều kiện cần thiết để các em có thể tham gia tốt trong kỳ.

Trong ngày thi đầu tiên, hầu hết các em rời phòng thi với tâm trạng phấn khởi.
Đề ngữ văn và toán đều nằm trong chương trình học và ôn tập.
Quan trọng hơn, các em được đến trường trực tiếp trọn vẹn cả năm học.
Vì vậy, đa phần các em học sinh đều hoàn thành tốt bài thi.
Tuy nhiên, tại môn ngữ văn đã gặp vấn đề lộ lọt thông tin.
Đề đã được lan truyền trên mạng xã hội khá sớm so với thời gian hết giờ làm bài của thí sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chuyển thông tin cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an vào cuộc xác minh.
ngày mai buổi sáng các em thi tổ hợp xã hội và tổ hợp tự nhiên
Mục bí mật quốc gia độ tối mật, cho nên nếu.
Để lộ lọt có thể bị xử lý hình sự. Ngày mai, buổi sáng các em thi tổ hợp xã hội và tổ hợp tự nhiên, buổi chiều thi môn ngoại ngữ. Để đảm bảo cho.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2023, lực lượng công an cả nước đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Lên các phương án tăng cường tuần tra kiểm soát, tổ chức phân luồng, đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc phức tạp về an toàn giao thông.
Và trong suốt quá trình các em làm bài thi, luôn có lực lượng công an túc trực đề phòng các tình huống đột xuất bất ngờ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tại Nghệ An.
Với sự tham gia của hơn 36.000 thí sinh, 70 điểm thi và 1.669 phòng thi.
Xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự là nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo quán triệt tới các phòng nghiệp vụ, công an các đơn vị địa phương.
Chủ động xây dựng kế hoạch, triển khai các biện pháp công tác đảm bảo an ninh an toàn tại kỳ thi.
Ngoài việc phân công lực lượng bảo vệ an ninh an toàn quá trình vận chuyển đề thi, in sao, bảo quản đề thi.
Bố trí cán bộ, chiến sĩ bảo vệ tại các phòng thi, Công an Nghệ An chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Xây dựng các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại các điểm thi.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố Vinh nói chung, cũng như là các cái điểm thi trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Vinh nói riêng. Thì trên cơ sở đó thì đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã bố trí các cái chốt, các cái tổ công tác bố trí tại các cái điểm thi.
Cũng như là các cái chốt giao lộ trọng điểm trên địa bàn thành phố, nơi mà có cái thí sinh cũng như là người nhà thí sinh đi lại.
Để mà đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Cùng với thí sinh cả nước, hơn 14.000 thí sinh của tỉnh Khánh Hòa cũng bước vào ngày thi đầu tiên.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023, để đảm bảo cho các thí sinh đến điểm thi thuận.
Lợi an toàn, công tác phân luồng đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã được lực lượng công an triển khai thực hiện từ rất sớm.
Đặc biệt có những trường hợp thí sinh đi lại khó khăn được lực lượng công an hướng dẫn hỗ trợ tới điểm thi.
Tại khu vực các phòng thi, lực lượng công an được bố trí túc trực 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, bảo mật trước khi kỳ thi diễn ra.
Điểm thi là trường Nguyễn Văn Trỗi. Thì công an phường xây dựng kế hoạch đã triển khai cho toàn bộ tập thể cán bộ chiến sĩ.
Bảo vệ là từ cái ngày 27 tới ngày 29, triển khai từ lúc 6 giờ sáng tại cái địa bàn ở cổng trường và xung quanh trường.
Đảm bảo hướng dẫn cho học sinh để xe đúng nơi quy định và đảm bảo đúng giờ để vào thi cử.
Bên cạnh nhiệm vụ chính là bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tiếp sức mùa thi là một trong nhiều hoạt động ý nghĩa được Đoàn Thanh niên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với các đơn vị liên quan tổ chức. Từ.
Cán bộ, đoàn viên, hội viên các lực lượng đã có mặt tại điểm thi, tích cực hỗ trợ thí sinh trước khi vào phòng thi.
Đây là một hoạt động thường niên của tuổi trẻ công an tỉnh.
Chương trình mùa thi năm 2023, đội an ninh tỉnh cũng có các đội hình tình nguyện như là xung kích đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm thi.
Hỗ trợ đưa đón các em học sinh có trường hợp đặc biệt, hỗ trợ nước uống, viết, gắn đó kết hợp với tuyên truyền cho thân nhân người nhà đưa rước các em học sinh.
Cài đặt định danh điện tử.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn, sẵn sàng hỗ trợ tối đa cho thí sinh và phụ huynh trong suốt kỳ thi là việc làm có ý nghĩa quan trọng của lực lượng công an cả nước.
Và các lực lượng liên quan khác giúp cho các sĩ tử vững về tinh thần, yên tâm hoàn thành tốt các bài thi, góp phần cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 diễn ra thành công, an toàn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an Hà Nội vào ngày hôm nay cho biết cơ quan an ninh điều tra vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Chứng khoán Châu Á Thái Bình Dương APS, Công ty Cổ phần Đầu tư Châu Á Thái Bình Dương API và Công ty Cổ phần Đầu tư EDG Việt Nam.
Cơ quan điều tra cũng đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Đỗ Lăng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Chứng khoán Châu Á Thái Bình Dương, Phạm Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Huỳnh Thị Mai Dung, vợ ông Lăng, Nguyễn Thị Thanh, kế toán trưởng, Phạm Thị Đức Việt, Phó phòng Dịch vụ khách hàng về tội thao túng thị trường chứng khoán. Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã phê chuẩn các quyết định tố tụng trên. Cơ quan An ninh điều tra Công an Hà Nội đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ sai phạm tại hai dự án xây lắp nhà màng thuộc Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai. Ngày hôm nay, 5 bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai, Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty Nhà Nguyễn bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai, Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Khoa học và Công nghệ bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, Ủy ban Nhân dân tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng Công nghệ sinh học Đồng Nai. Quá trình lập hồ sơ, báo cáo thuyết minh, báo cáo kinh tế kỹ thuật và triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Các bị can đã có nhiều sai phạm trong việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền là hơn 28 tỷ đồng. Dự kiến.
Phiên tòa diễn ra trong 3 ngày.
Một đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên đường đưa đi tiêu thụ thì bị công an huyện Hưng Nguyên, Nghệ An triệt phá, thu giữ 24.000 viên hồng phiến.
Tại km số 53 quốc lộ 46A thuộc thôn Thanh Tiến, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương, Công an huyện Hưng Nguyên chủ trì phối hợp với Công an huyện Thanh Chương bắt giữ đối tượng người Lào là Lầu Bá Lì khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy dạng hồng phiến, 5 viên đạn, một điện thoại di động.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án Dung Thà tặng ma túy cho khách dự tiệc sinh nhật tại quán bar trên phố cổ Hà Nội.
Tòa đã tuyên án phạt các bị cáo gồm Nguyễn Ngọc Dung tức Dung Thà 7 năm 4 tháng tù, Nguyễn Giao Linh 7 năm 2 tháng tù.
Tạ Văn Tuấn Anh và Trần Quang Linh cùng 7 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong vụ án này, bị cáo Phạm Thị Kim Ngân bị tuyên phạt 28 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa, các bị cáo khai nhận vào đêm 23 tháng 11, rạng sáng 24 tháng 11 năm 2022, tại quán bar số 80 Mã Mây, Dung, Giao Linh cùng Tuấn Anh và Quang Linh đã tổ chức cho nhiều người cùng sử dụng trái phép chất ma túy và bị phát hiện bắt quả tang.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an phát hiện Ngân.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy với mục đích để sử dụng.
Một phiên tòa khác cũng được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Bị cáo là Huỳnh Kim Phú bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt 15 năm tù về tội giết người và cướp tài sản.
Đồng thời bị cáo buộc phải bồi thường số tiền 100 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 2 giờ ngày 30 tháng 4 năm 2022, biết ông Trương Văn Bảy ở một mình tại quầy tạp hóa.
Ở thôn Phụng Sơn, xã Phước Sơn nên Phú đã giả vờ hết xăng tiếp cận ông Bảy và dùng dao uy hiếp, đe dọa buộc nạn nhân phải đưa tiền.
Khi bị chống cự lại, Phú đã đập liên tiếp nhiều cái vào vùng đầu ông Bảy cho đến khi nạn nhân nằm im bất động.
Phú tưởng ông Bảy đã chết nên mới dừng lại và lục ví nạn nhân lấy số tiền hơn 1 triệu đồng.
Việc ông Bảy không chết là ngoài ý muốn của Phú và do được cấp cứu kịp thời nên chỉ bị thương tật với tỷ lệ 20.
Sáng nay ngày 28 tháng 6, tất cả các đội trạm thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đồng loạt thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến trọng điểm và các điểm trường tổ chức thi.
Tôi đang có mặt trước cổng trường Trung học phổ thông Hùng Vương, quận 5.
Đây là một trong 15 điểm trường được tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ cho các sĩ tử cũng như phụ huynh.
Nhằm đảm bảo việc đi lại thuận lợi, an toàn.
Tại đây thì lực lượng cảnh sát giao thông sẽ hỗ trợ phân làn, phân luồng và đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra để hỗ trợ các em được thi cử thoải mái và tốt hơn thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng tặng nước và viết miễn phí.
Dù thời gian tới, trường của các thí sinh trùng giờ cao điểm đi làm của người dân thành phố.
Nhưng giao thông vẫn rất thông thoáng và ổn định ở mọi điểm thi.
Chính từ sự chủ động, đồng bộ trong công tác theo dõi, nắm tình hình để điều tiết.
Phân luồng từ xa qua hệ.
Thống camera giám sát và sự kết hợp bài bản của các chiến sĩ cảnh sát giao thông trực tiếp tại hiện trường đã đem lại hiệu quả.
Em thấy các anh cảnh sát giao thông cũng đã làm việc thực hiện tốt nhiệm vụ để đảm bảo an toàn trật tự cho các thí sinh của mình.
Em cảm thấy rất là an tâm để đi thi và tuyến đường sáng hôm nay đi cũng khá thuận lợi để tới điểm thi.
Các chú công an hỗ trợ rất là nhiệt tình, sẽ với lại mấy anh chị có phát thêm nước.
Thì cái đó giống như là nguồn động lực để giúp cho em.
Tí nữa em làm bài tốt hơn.
Em cảm ơn mọi người về những cái mà mọi người đã giúp đỡ cho các bạn 2K5 để có đạt một kết quả tốt nhất.
Hôm nay thì thấy các cô, mấy chú công an và các em mà hỗ trợ rất là thiết thực và rất là cần cho các thí sinh thi rất là tốt ạ.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay diễn ra trong 2 ngày.
hai mươi tám và hai mươi chín tháng
9 tháng 6 với 156 điểm thi chính thức và 6 điểm thi dự phòng.
Ngay từ chiều ngày 27 tháng 6, 100% quân số chiến sĩ cảnh sát giao thông thuộc các đội, trạm và 21 quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Đã đồng loạt ra quân tham gia chiến dịch này.
Được đồng hành cùng các bạn thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Bản thân được cảm giác như được quay trở về lại với thời gian mà được là học sinh, được tham gia các kỳ thi.
Thì cảm giác rất là bồi hồi và xúc động, cũng như là rất là tự hào khi các bạn thấy được các bạn học sinh chúng ta đã trưởng thành và đã tự tin và sẽ chắc chắn sẽ tham gia một kỳ thi tốt nhất.
Ngoài tạo thuận lợi, an toàn đi lại, Công an thành phố còn bố trí cán bộ, chiến sĩ tham gia công tác bảo mật, an toàn tuyệt đối cho kỳ thi từ khâu in, sao đề, vận chuyển đến công tác chấm thi, tham gia áp tải, bảo vệ đề thi.
Bài thi theo đúng quy chế.
Dịp này, Cảnh sát Giao thông thành phố cũng gửi lời chúc tới các thí sinh có được kết quả tốt nhất, giúp các em có cơ hội bước tiếp con đường học tập sau này.
Chúc các bạn thi tốt. Yeah! Sở.
Tài chính Hà Nội vừa gửi Ubnd tp Hà Nội tờ trình phương án dự kiến sẽ tăng giá nước sinh hoạt tại Hà Nội từ ngày 1 tháng 7 tới.
Với mức giá nước sạch mới được đề xuất, người dân khu vực nội thành Hà Nội có thể sẽ phải chi thêm từ 15.000.
Cho đến 26.000 đồng một tháng.
Theo Sở Tài chính Hà Nội, phương án điều chỉnh giá nước mới cơ bản không tác động nhiều đến đời sống và thu nhập của người dân.
Cụ thể, đối với hộ gia đình theo nhu cầu tiêu dùng nước thực tế tại Hà Nội ở khu vực nội thành từ 10 cho đến 16 mét khối một hộ một tháng.
Số tiền phải chi thêm là từ 15.000 cho đến 26.000 đồng một tháng.
Ở khu vực nông thôn từ 6 đến 8 mét khối một hộ một tháng.
Số tiền phải chi thêm là từ 10 cho đến 13.000 đồng một tháng.
Sở Tài chính Hà Nội cho biết việc điều chỉnh giá tiêu thụ nước sạch trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất phát từ những nhu cầu cấp thiết thực tế, phù hợp với chủ trương của nhà nước về đẩy mạnh công tác quản lý cấp nước và tiêu thụ nước sạch và chủ trương xã hội hóa công tác sản xuất kinh doanh nước sạch.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Đồng Nai mở phiên tòa xét xử 5 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước, gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến vụ sai phạm tại hai dự án xây lắp nhà màng thuộc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ sinh học Đồng Nai, Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty Nhà Nguyễn bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai, Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Khoa học Công nghệ bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai. Quá trình lập hồ sơ, báo cáo thuyết minh, báo cáo kinh tế kỹ thuật và triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp. Các bị can Tuấn, Khoa và một số cá nhân khác đã có nhiều sai phạm trong việc quản lý, sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước. Với.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân đã kịp thời phong tỏa thành công tài khoản của đối tượng lừa đảo.
bằng các biện pháp nghiệp vụ lực lượng công an phường kim giang công an phường kim giang đã kịp thời phong tỏa thành công tài khoản của đối tượng lừa đảo
Xét tại nơi ở của Cường thu giữ khoảng 28 kg nghi là thuốc nổ và các phụ kiện hóa chất để chế tạo thuốc nổ.